Đường hoa Nguyễn Huệ ở thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức vào dịp Tết Nguyên đán.
Nằm trong danh sách 13 sự kiện văn hóa, văn nghệ, nghệ thuật, lễ hội tiêu biểu, đặc sắc.
Được thành phố Hồ Chí Minh lấy ý kiến góp ý và nhận được nhiều yêu thích, quan tâm của người dân.
Năm nay, đường hoa Nguyễn Huệ lần thứ 17 sẽ được thực hiện trong dịp Tết cổ truyền.
Tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ người dân thành phố và du khách.
Công trình do Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo, Tổng công ty Du lịch Sài Gòn.
Sài Gòn Tourist phối hợp với các sở ban ngành thành phố cùng sự đồng hành.
Của các doanh nghiệp tại tp hcm thực hiện.
Với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh vững tin tiến bước, đường hoa Nguyễn Huệ Xuân Canh Tý năm 2020.
Được thiết kế thành ba phân đoạn chính: Xuân của đất trời, Xuân của tình người.
Thành phố phát triển, bền vững niềm tin và thành phố hiện đại, tiến bước vươn xa.
Trải dài gần 700 mét trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, bắt đầu từ ngay phía sau.
Đài phun nước nghệ thuật đến giao lộ Tôn Đức Thắng.
Đường hoa sẽ mở cửa phục vụ nhu cầu du xuân, thưởng ngoạn của người dân thành phố.
Du khách trong nước và quốc tế từ 19 h ngày 22 tháng 1 đến 21 h ngày 28 tháng 1 năm 2020.
Tức 28 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Thời gian thi công sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 1 năm 2020 đến ngày 22 tháng 1 năm 2021.